Mở đầu là thông tin tại Bình Phước, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Anh Kiệt, trú tại thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, 9 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 29 tháng 8 năm 2022, anh Mai Văn Huy cùng một nhóm bạn và Trần Anh Kiệt tổ chức ăn nhậu thì cả nhóm xảy ra tranh cãi.
Bực tức vì bị anh Huy chửi nên Kiệt đã đi về phòng trọ của mình, lấy một con dao và một cây búa quay lại chém hai nhát và cầm búa đánh hai cái vào vùng đầu của anh Huy và được mọi người căn ngăn.
Đến 16 giờ cùng ngày, Kiệt đến công an xã Minh Lập đầu thú và giao nộp hung khí. Anh Huy đã được đưa đi cấp cứu và điều trị kịp thời nên không bị tử vong nhưng đã gây tỷ lệ thương tích là 21.
Chiều ngày 8 tháng 9, Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị đang điều tra làm rõ vụ xô xát giữa những người.
Trong gia đình ở xã.
Tú Sơn khiến cho hai người trọng thương.
Vào tối ngày 5 tháng 9, bà Ngô Thị Hà cùng với con gái là Phạm Thị Thủy và con rể là Bùi Phú Mạnh đang ở trong nhà thì bất ngờ bị người đàn ông sinh năm 1942 là bố chồng của bà Hà mang theo tuyết sắt cùng với ba người con vào hành hung.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy người này dùng tuyếp sắt tấn công liên tiếp vào đầu của chị Thủy và liên tục đấm đá bà Hà.
Sự việc chỉ dừng lại khi cả hai người phụ nữ ngã gục xuống đất và được người dân.
Đưa đi cấp cứu.
Theo chẩn đoán ban đầu của bác sĩ, chị Thủy và bà Hà bị vỡ phần đỉnh đầu, chấn thương, phù nề não cùng với nhiều vết thương bầm tím trên cơ thể.
Công an huyện Kiến Thụy đang điều tra xử lý vụ việc về các dấu hiệu của hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng dùng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Phạm Nhật Trường, Trần Đình Khương, Võ Anh Tuấn và Trần Thắng Phin đều ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, một thanh niên sinh năm 2003 của nhóm trên đã nhắn tin khiêu khích với một thanh niên sinh năm 1999 qua Facebook dẫn đến mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là khoảng 1 giờ sáng ngày 22 tháng 6.
Nhóm bốn đối tượng trên đã kéo theo một nhóm bạn đến nhà thanh niên sinh năm 1999, dùng vỏ chai bia và bom xăng tự chế ném vào nhà thiệt hại một số tài sản.
Gây náo loạn cả khu dân cư.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi.
Đã khởi tố và bắt tạm giam bốn đối tượng là Trường, Khương, Tuấn và Phin.
Khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bảy đồng bọn của nhóm.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Hữu Tường.
trú tại quận 2 tp hcm, để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp hcm.
đang giao dịch bất động sản tại dự án Ma, xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Phát hiện Huỳnh Hữu Tường, chủ mưu cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Quá trình đấu tranh được biết, Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay.
Đã có khoảng 60 khách hàng là nạn nhân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo công ty Lộc Phúc có hành vi lừa đảo với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra.
Từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân đến đường dây nóng của ban giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Một đường dây sản xuất, mua bán và tiêu thụ tiền giả đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Ngay từ khi tiếp nhận thông tin vụ án, ban giám đốc đã nhận định về tính chất.
Mức độ nguy hiểm của đường dây tội phạm này, do đó đã đặt quyết tâm bóc gỡ.
Triệt phá tận gốc và toàn bộ đường dây và đến nay.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự và bắt giữ 9 đối tượng trong đường dây này, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Từ nguồn tin được người dân cung cấp đến đường dây nóng về hai thanh niên lưu hành tiền giả tại địa bàn thành phố Hạ Long.
Ban giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác lập chuyên án do Phòng An ninh điều tra chủ trì.
Thực hiện truy xét làm rõ các đối tượng phạm tội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã xác định hai nam thanh niên có hành vi tiêu thụ tiền giả.
Là Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng, cùng sinh năm 2005, trú tại thành phố Hạ Long.
Hai đối tượng khai nhận nguồn gốc số tiền giả là mua qua mạng xã hội Facebook.
Sau khi mà phát hiện được hai cái đối tượng đó, qua cái công tác đấu tranh khai thác.
Thì đã là lộ ra một cái đường dây là mua bán và sử dụng tiền giả.
Ban chuyên án.
Đặt ra với cái nhiệm vụ là phải xác minh và xác định cho bằng được đối tượng cầm đầu.
Và cũng phải xác định được là cái nơi nào là sản xuất và các trang thiết bị như thế nào.
Kho bãi nằm ở đâu?
Phải nói là nhanh chóng và khẩn cấp thì mới có thể là bắt giữ được các cái đối tượng.
Mà đặc biệt nhất là cái xác định được cái đối tượng cầm đầu.
Từ sự chỉ đạo với quyết tâm triệt phá tận gốc.
Toàn bộ đường dây và làm rõ đối tượng cầm đầu.
Ban chuyên án đã khẩn trương vào cuộc và xác định.
Các đối tượng trong đường dây thuộc nhiều địa bàn tỉnh thành phố khác nhau.
Chúng có sự phân công từng công đoạn từ sản xuất.
Tìm khách hàng tiêu thụ và vận chuyển tiền giả.
Trong quá trình này, các đối tượng liên tục thay đổi chỗ ở, địa bàn hoạt động.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Có thể nói rằng là các đối tượng trong vụ án mà chúng tôi đã điều tra ấy.
Là chúng có những cái thủ đoạn phải nói là hết sức là tinh vi, xảo quyệt.
Chúng đã sử dụng rất nhiều những cái phương tiện để mà sản xuất ra tiền giả.
Thế và trong suốt một cái quá trình để mà liên quan đến sản xuất lưu hành.
Là chúng liên tục thay đổi chỗ ở.
Và đặc biệt hơn nữa là chúng sử dụng những cái nick Facebook.
Zalo ảo, rồi là điện thoại là cũng là mang tên của người khác.
Để liên tục coi như thay đổi để nhằm tránh cái sự phát hiện của cơ quan điều tra.
Trong khoảng thời gian rất ngắn.
Ban chuyên án đã làm rõ 9 đối tượng liên quan trong đường dây. Trong.

Ba, cùng chú tại Ý Yên, Nam Định.
Đối tượng Lê Bá Toàn, sinh năm 1993, trú tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Đã có một tiền án về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Là đối tượng hướng dẫn Đại và Thành cách làm tiền giả.
Khi sản xuất được, Toàn kiếm khách hàng tiêu thụ.
Việc vận chuyển, giao tiền giả toàn thuê các đối tượng khác.
Em gặp Đại thì em trao đổi thẳng luôn là về tiền giả.
Em qua chỗ của Đại thì em có thấy là các bạn ấy làm giấy tờ giả.
Thì em có thử các bạn ý.
Vì em cũng có làm, em từng có tiền án về tội giấy tờ giả.
Thấy các bạn ấy làm xấu.
Thì em bằng cái biết của em thì em có hướng dẫn và có chỉ cho các bạn ấy.
Để các bạn ấy làm lại.
Đến nay, ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự.
Bắt 9 đối tượng, thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Loại mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học, cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị.
Máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.
Đến thời điểm này thì là chúng tôi đã thu giữ được tổng cộng.
Hệ thống gồm có cả cái máy in, máy cán.
Và cái cách thức chúng nó sản xuất tiền giả.
Chúng sẽ thống nhất với nhau là đặt hàng là cứ 1 triệu tiền thật.
Thì là được mua được 12 triệu tiền giả.
Và xong đó quy ước thế là chúng sẽ bố trí và giao dịch với nhau.
Để bóc gỡ được tận gốc và toàn bộ đường dây trong thời gian rất ngắn.
Ban chuyên án đã phải huy động tối đa lực lượng.
Làm việc xuyên những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang tiếp tục điều tra, làm rõ, củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm qua, cơn mưa lớn kéo dài hơn.
Giờ liên tục đã khiến số lượng lớn đất đá tràn.
Trên mặt đường quốc lộ 1A, đoạn đi qua phường Suối Tre.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Vào thời điểm này thì nhiều phương tiện xe mô tô đi qua bị ngã.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Suối Tre.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Đồng thời phối hợp với người dân địa phương.
Quét dọn sạch lượng đất đá bị tràn ra đường.
Hình ảnh đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông trạm Suối Tre.
Công an tỉnh Đồng Nai và người dân địa phương.
Đã góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên mọi tuyến đường.
Góp phần mang lại sự bình yên hạnh phúc cho người tham gia giao thông. Thưa quý vị.
Công an tp Hcm cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố các vụ án buôn lậu.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ liên quan đến nhiều cán bộ.
Đối tượng xảy ra tại Chi cục Thú y vùng 6.
Địa chỉ tại đường Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình.
Và công ty trách nhiệm hữu hàng xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa.
Có trụ sở tại quận 1.
Theo điều tra ban đầu, hai đối tượng là Trần Nguyên Bình và Đỗ Thùy Nhung.
Đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa.
Và thuê Trần Thị Thanh Luyến để làm giám đốc.
Mục đích của các đối tượng là nhập khẩu trái phép các sản phẩm bột hồng cầu.
Và bột xương động vật nhai lại như bò, cừu từ các quốc gia châu Âu.
Sản phẩm này không được phép nhập vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Để thực hiện hành vi này, Trần Nguyên Bình và Đỗ Thùy Nhung đã chỉ đạo nhân viên.
Sửa nội dung khai báo hải quan và thông tin về nguồn gốc xuất xứ.
Làm giả giấy chứng nhận y tế của nước xuất khẩu.
Sau khi hàng hóa được nhập về, hai bị can đã thực hiện việc móc nối.
Và hối lộ cho trạm trưởng kiểm dịch động vật tại cảng bưu điện Trần Trung Nhân.
Để được cấp giấy chứng nhận kiểm dịch đủ điều kiện và thực hiện thủ tục thông quan.
Cơ quan chức năng đã xác định rằng Trần Trung Nhân còn nhận tiền của nhiều công ty khác.
Tại nhiều tỉnh, thành phố và sau đó chia chác với các đối tượng.
Chỉ trong 8 tháng đầu năm 2023, các đối tượng đã nhập khẩu trót lọt hơn 77.000 tấn hàng.
Trị giá hơn 950 tỷ đồng.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ hai đối tượng cho vay nặng lãi.
Thu giữ nhiều vật chứng, trong đó có sổ tiết kiệm với số dư cả tỷ đồng.
Trước đó, qua công tác tuần tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn.
Phát hiện Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1987 và Nguyễn.
Văn Tuấn, sinh năm 1992, cùng quê Thanh Hóa.
đang có hành vi tìm người cho vay tiền với lãi suất cao nên mời làm việc.
Qua khai thác, Dũng và Tuấn thừa nhận và cung cấp các bằng chứng về cho vay lãi nặng.
Theo đó, Dũng và Tuấn cho vay qua nhiều hình thức khác nhau như qua trang mạng xã hội.
Group cộng đồng, tin nhắn điện thoại, người giới thiệu trực tiếp.
Cơ quan điều tra đã khám xét nơi ở của Dũng và Tuấn ở đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng, sổ tiết kiệm có số dư lớn.
Căn cứ trên lời khai và chứng cứ thu thập được thì Tuấn là đối tượng cầm đầu cho việc vay lãi nặng.
Từ năm 2021 đến nay, Dũng hỗ trợ Tuấn bằng vai trò đi thu tiền.
Hiện cơ quan công an đã làm việc được với 30 người vay trong số gần 80 người đã vay tiền của nhóm Tuấn và Dũng.
Vụ việc vẫn đang được công an huyện Hóc Môn điều tra xử lý.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an quận Long Biên, Hà Nội vừa phối hợp.
Với người dân bắt giữ một nam thanh niên có hành vi cướp giật tài sản tại tiệm vàng.
Một nam thanh niên mặc áo phông đen, quần bò, xách theo một túi màu đen đi vào tiệm vàng trên phố Vũ Xuân Thiều.
Quận Long Biên. Tại đây, nam thanh niên giả vờ hỏi mua sợi dây chuyền vàng 5 chỉ rồi bất ngờ cầm sợi dây chuyền vàng bỏ chạy.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng bị bắt giữ là Lương Văn Toàn, sinh năm 1998, quê quán tại Lục Yên, Yên Bái và đang sống lang thang tại Hà Nội.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Hồ Hữu Phước.
Sinh năm 1991, trú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2015, Hồ Hữu Phước kết hôn với chị Trần Cẩm Tiên. Quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào tháng 3 năm 2019, Tiên bỏ đi, không liên lạc với Phước. Nghi ngờ chị ruột của Tiên là Trần Thị Thùy xúi giục Tiên bỏ mình.
Phước nhiều lần đến nhà chị Thùy kiếm chuyện gây dối rồi ra tay khiến chị Thùy tử vong.
Tại phiên tòa, Phước đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Hồ Hữu Phước tù chung thân về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo phải chịu trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại với số tiền trên 430 triệu đồng.
Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả vừa được công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá.
Bắt giữ 9 đối tượng liên quan. Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Văn Đại và Hồng Tuấn Thành cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự, thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả, loại mệnh giá 500 nghìn đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị, máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.
Liên quan tới thông tin tổ trật tự đô thị bắt giữ xe hàng hóa của tiểu thương buôn bán tự phát xung quanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn rồi làm luật.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ Phan Ngọc Sơn sinh năm 1983 và Nguyễn Trung Nghĩa sinh năm 1981 để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Công an huyện Hóc Môn phát hiện Nguyễn Trung Nghĩa là tổ trưởng tổ quản lý trật tự đô thị của xã Xuân Thới Đông.
Và Phan Ngọc Sơn, tổ viên, có hành vi nhận tiền hối lộ từ các tiểu thương vi phạm.
Lợi dụng việc quản lý trật tự đô thị, kiểm tra thu giữ xe hàng hóa của tiểu thương vi phạm.
Nghĩa và Sơn trao đổi riêng với người vi phạm để ra giá, trả tăng vật vi phạm sớm so với quy định.
Mỗi một trường hợp vi phạm, Nghĩa và Sơn nhận giá khác nhau tùy theo giá trị phương tiện tăng vật thu giữ từ 500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Từ tháng 10 năm 2021 cho đến nay, Nghĩa và Sơn đã thu lợi bất chính số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Gồm Kim Nhân, Thạch Thi, Quách Văn Tuyến, Trần Hữu Phó, Phạm Trung Tính về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, Công an quận Tân Bình nhận được trình báo của anh Nguyễn Anh Quân và anh Hoàng Công Minh.
Về việc bị một nhóm đối tượng lạ mặt chặn đường, dùng xà beng, xích sắt tấn công khiến anh Quân bị thương.
Công an quận Tân Bình nhanh chóng xác định và bắt giữ được 5 đối tượng này. Tại cơ quan công an.
Các đối tượng thừa nhận hành vi đánh anh Quân và anh Minh là do tranh giành địa bàn hành nghề rút hầm cầu.